Tại xóm Đông Hưng 2, xã Nghĩa Yên, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, sự trở về của thuyền viên Phan Xuân Phương.
Sau gần 4 năm bị hải tặc Somali bắt vào năm 2012 đã khiến người thân gia đình anh vỡ òa trong niềm vui hạnh phúc.
Cách đây 4 hôm, khi nghe được tin anh Phan Xuân Phương sắp được về Việt Nam, cha mẹ anh em họ hàng không giấu nổi niềm vui.
Trong căn nhà nhỏ nơi xóm nghèo Đồng Hưng 2, xã Nghĩa Yên, huyện Nghĩa Đàn, luôn có đông bà con làng xóm, chính quyền xã đến chúc mừng. Là khi nghe cháu Phương bị bắt thì nói chung toàn.
Anh em cũng là sáng cũng động viên, cũng nghĩa là cũng rất buồn. Nhưng hôm nay thì nghe cháu Phương là được thả, được phóng thích ra thì gia đình toàn bộ anh em mà nói chung với dân làng là nói riêng là cũng rất mừng và đang còn chờ đợi từng giờ từng phút để nhìn cháu. Năm 2011, sau khi lên đường đi xuất khẩu lao động, đến tháng 3 năm
Anh Phan Xuân Phương cùng các thuyền viên Việt Nam bị hải tặc Somali bắt giữ.
Từ đó không có thêm bất cứ thông tin gì về con mình, lo lắng cho con.
Bệnh của bà Lê Thị Hòa, mẹ của anh Phương, ngày càng thêm nặng.
Năm là tưởng có chết, không ngờ đưa hắn được về mừng lắm. Sau hơn 4 năm xa cách, thuyền viên Phan Xuân Phương đã có mặt tại gia đình.
Trong niềm vui đoàn tụ của người thân và bà con làng xóm.